Hà Nội cận kề mốc 30.000 ca COVID-19 một ngày, 971 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Dự báo Hà Nội đạt đỉnh dịch COVID-19, nhiều giáo viên F0, trường học sẽ ra sao?
Thành phố Hồ Chí Minh, chuyên gia dự báo còn một làn sóng dịch trong vòng 6 tháng tới.
Đang thanh tra việc mua sắm thiết bị y tế, kit xét nghiệm COVID-19 ở Thái Bình.
Hà Tĩnh thu giữ 900 bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 nhập lậu.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin chiều trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại Hà Nội.
Trong 24 giờ qua, thành phố Hà Nội đã ghi nhận con số gần 30.000 ca COVID-19 một ngày.
Và toàn thành phố có 971 bệnh nhân nặng nguy kịch.
Đồng thời, theo báo cáo mới nhất, 87% F0 nhiễm COVID-19 ở Hà Nội thuộc biến chủng Omicron.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, từ đầu đợt dịch thứ tư ngày 29 tháng 4 tới hết ngày 6 tháng 3.
Thành phố ghi nhận 398.208 ca covid mười chín.
Riêng từ thời điểm áp dụng thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch covid mười chín.
Từ 11 tháng 10, Hà Nội thêm 394.170 ca F.
Theo số liệu tổng hợp của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đến ngày 6 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 676.170 bệnh nhân điều trị tại nhà.
Bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly.
Bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Trong các bệnh nhân đang điều trị thì 3.804 f ở mức độ trung bình.

Trong số các ca nặng nguy kịch có 871 ca phải thở oxymax, gọng kính.
Ca phải thở oxy dòng cao HFNC.
Ca thở máy không xâm lấn.
Ca phải thở máy xâm lấn.
Ca lọc máu.
Từ khi dịch Covid-19 ghi nhận tại Việt Nam, Hà Nội ghi.

Trường hợp tử vong do nhiễm SARS-CoV-2.
Để chủ động trong phòng chống dịch biến thể mới Omicron, Sở Y tế Hà Nội.
Vừa giao cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC là đầu mối phối hợp.
Với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, các đơn vị có khả năng giải trình.
Tự gen với virus SARS-CoV-2, trung tâm y tế các quận huyện thị xã.
Và các đơn vị liên quan tổ chức xét nghiệm sàng lọc, giải trình tự gen.
Các ca covid mười chín.
Từ đó đánh giá mức độ lây nhiễm với biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Theo Sở Y tế Hà Nội, qua báo cáo thống kê Bộ Y tế, biến thể Omicron.
Có xu hướng gia tăng lây nhiễm nhanh trong thời gian gần đây.
Ở các tỉnh thành phố, nhất là Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, biến thể này thay thế dần Delta.
Tại Hà Nội, biến thể Omicron ghi nhận ở 20 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó, BA2 chiếm tới 87% tổng số mẫu phát hiện biến thể Omicron.
Điều đáng nói là biến thể phụ.
BA2 lây lan nhanh hơn gấp 1,5 lần biến thể gốc BA1.
Và khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện tại hơn biến thể gốc BA.1 khoảng 30%.
Trước đó, Sở Y tế đã có công văn về việc thực hiện các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Biến thể SARS-CoV-2 đẩy mạnh tiêm vaccine COVID-19.
Gửi cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, phòng y tế các quận huyện thị xã.
Trung tâm y tế các quận huyện thị xã, các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Sở yêu cầu các đơn vị liên quan đề xuất các kịch bản, phương án, biện pháp.
Khi số ca Covid 19 tiếp tục tăng trong thời gian tới cho Sở Y tế.
Để kịp thời tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố, ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Ngoài ra, Sở Y tế cũng khuyến cáo người dân luôn nâng cao cảnh giác.
Tránh tâm lý chủ quan với dịch bệnh.
Dù toàn dân đã được bao phủ vaccine, nhưng những biện pháp bảo vệ như đeo khẩu trang.
Hay giữ khoảng cách vẫn nên được thực hiện để giảm thiểu các ca nhiễm mới.
Trước thực trạng số ca mắc tăng cao như hiện nay, Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Trung Ngọc Anh dự báo, dịch ở Hà Nội có thể đạt đỉnh, tạo áp lực cho hệ thống y tế cơ sở.
Thông tin này cũng khiến phụ huynh và những người quan tâm đến giáo dục lo lắng.
Cho việc tổ chức dạy học trong trường khi có nhiều giáo viên là F f1.
nếu không kịp đưa ra giải pháp phù hợp.
Cô Nguyễn Ngọc Anh, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Thành Công, quận Ba Đình thông tin.
Tính đến ngày 7 tháng 3, trường có 42 F và 8 F1, có 14 thầy cô đã hết thời gian cách ly và trở lại làm việc.
Tuy nhiên, cũng có nhiều thầy cô vẫn còn mệt nên việc giảng dạy nhiều tiết liền bị ảnh hưởng.
Nhiều giáo viên và học sinh F0, F1 phải cách ly nên việc linh hoạt trong kế hoạch dạy học là cần thiết.
Nhà trường đã lắp đặt camera và hệ thống mạng đến 100% các lớp.
Để đảm bảo hỗ trợ giáo viên vừa dạy offline vừa dạy online.
Hiện tại học sinh đến trường đều đặn và tham gia đầy đủ các hoạt động giáo dục của nhà trường.
Tuy nhiên, cô Ngọc Anh cho hay, khi dự báo Hà Nội lên đến đỉnh dịch.
Nếu khó khăn quá, không thể gồng gánh việc dạy học trực tiếp thì nhà trường sẽ làm kế hoạch.
Báo cáo cho Ủy ban nhân dân quận để xin ý kiến chỉ đạo chuyển hình thức dạy học trực tiếp sang dạy học online.
Dù hình thức nào thì nhà trường vẫn làm tốt và đảm bảo kế hoạch năm học.
Có nhiều khó khăn, như thầy cô là F, sức khỏe không tốt, giờ học đó phải nghỉ.
Thứ hai là thầy cô nghỉ học thì học sinh dù đến trường nhưng vẫn dạy online.
Ngoài ra, cũng có lớp học trong tình trạng một nửa học online, một nửa học offline.
Khiến cho việc tổ chức dạy học không đảm bảo chất lượng.
Thời gian có hạn, giáo viên mất thời gian trong việc kết nối.
Theo cô Nguyễn Phương Liên, hiệu trưởng trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông Khương Hạ.
Quận Thanh Xuân, giáo viên trường cô cũng như là.
Các thầy cô giáo tại nhiều trường khác, ngày đầu tiên nếu bị sốt cao.
Sẽ nhờ đồng nghiệp trong các tổ hỗ trợ.
Những ngày còn lại khi đang là F, giáo viên vẫn đảm trách nhiệm vụ lên lớp online như mọi khi.
Có thể thấy với tình trạng thầy cô là F ảnh hưởng rất nhiều tới hoạt động dạy và học.
Nhưng để đảm bảo kiến thức cũng như là tiến độ bài giảng.
Giáo viên cũng đã rất nỗ lực và linh hoạt để thích ứng với tình hình dịch chung.
Trên địa bàn toàn thành phố.
Với tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm, Thành phố Hồ Chí Minh ít nhất còn phải gánh một làn sóng dịch nữa.
Trong vòng 6 tháng tới.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng trường Đại học Y Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng, Thành phố Hồ Chí Minh đang trong làn sóng dịch thật sự thứ hai.
Lần này do chủng Omicron và dự đoán ít nhất thành phố Hồ Chí Minh có 1 đến 2 làn sóng dịch nữa.
Bởi hiện nay số ca nhiễm báo cáo chưa phải là con số thật sự.
Vì nhiều người nhiễm nhưng ít người khai báo nên dự báo khó chính xác.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, số ca nhiễm Covid-19 thật hay giả.
Thì ít nhất cũng có một làn sóng dịch mới nữa trong vòng 6 tháng tới.
Nguyên tắc là sẽ có làn sóng dịch tiếp theo, trừ khi hầu hết người dân.
Đã có miễn dịch và miễn dịch mạnh.
Còn hiện nay, miễn dịch là chưa bền vững nên dịch sẽ thành chu kỳ.
Do đó, để có miễn dịch bền vững thì phải đấu với dịch bệnh lâu dài.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng phân tích.
Còn theo bác sĩ Nguyễn Đắc Thọ, nguyên phó giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh, nay là HCDC, thì hiện nay là đang đại dịch.
Mọi chuyện không đơn giản và đỉnh dịch Omicron có thể kéo dài đến tháng 4 năm 2022.
Làn sóng dịch sẽ tự lên và tự xuống theo diễn tiến tự nhiên.
Số ca mắc cao dù tỷ lệ tử vong thấp nhờ vaccine và thuốc.
Nhưng gánh nặng cho y tế, gánh nặng cho gia đình vẫn còn.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho biết rằng có thể 5 đến 6 tháng tới đây.
Từng bước Việt Nam nới lỏng dần, nhưng xem là bệnh thông thường và bung hết thì không được.
Nhà nước phải bảo lưu quyền có khả năng quy định về phòng chống dịch và buộc người dân phải theo.
Để tiến tới xem là bệnh đặc hữu trong chiến dịch phòng chống dịch của thế giới.
Đặc biệt là Mỹ, họ đã đặt ra các điều kiện.
Đầu tiên là tiêm vaccine, tiếp đến là điều trị, giám sát và dịch tễ.
Cung cấp đầy đủ test xét nghiệm cho người dân tự test và tự giám sát, cách ly về các biến chủng mới.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng nói về các giải pháp cần làm.
Còn theo bác sĩ Nguyễn Đắc Thọ, hiện nay chỉ đếm ca nhiễm Covid-19 trên cái biết.
Còn các ca chưa biết thì rất lớn, phải làm sao trở lại cuộc sống bình thường như trước khi có dịch.
Thì mới xem nó là đặc hữu.
Do đó, cái cần là lo kiểm soát phòng dịch hữu hiệu.
Chứ chưa bàn đến chuyện xem Covid-19 là bệnh đặc hữu.
Mỗi người dân cũng nên chuẩn bị tâm lý sống chung.
Cũng như là luôn sẵn sàng ứng phó trong bối cảnh dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thưa quý vị, thông tin từ Thanh tra tỉnh Thái Bình.
Thực hiện chỉ đạo của Thanh tra Chính phủ và kế hoạch thanh tra năm 2022.
Được Chủ tịch Ubnd tỉnh Thái Bình phê duyệt.
Vừa qua, Chánh thanh tra tỉnh Thái Bình đã ban hành quyết định thanh tra.
Việc chấp hành pháp luật trong mua sắm trang thiết bị y tế, sinh phẩm.
Các loại kit xét nghiệm nhanh và xét nghiệm RT-PCR, vaccine, thuốc.
Việc thực hiện giá xét nghiệm và giá dịch vụ xét nghiệm.
Việc sử dụng các nguồn kinh phí thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Theo ông Phạm Công Dịch, Phó Chánh Thanh tra tỉnh Thái Bình, trưởng đoàn thanh tra.
Đây là cuộc thanh tra theo chỉ đạo của Thanh tra Chính phủ và kế hoạch thanh tra năm 2022.
đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình phê duyệt.
Vị trưởng đoàn thanh tra đề nghị các cá nhân đơn vị được thanh tra.
Phối hợp chặt chẽ, kịp thời cung cấp thông tin, tài liệu và giải trình.
Theo yêu cầu của đoàn thanh tra để đảm bảo thực hiện các nội dung theo kế hoạch thanh tra.
Vị lãnh đạo thanh tra tỉnh Thái Bình cũng yêu cầu đoàn thanh tra.
Làm việc khách quan, dân chủ, tránh ảnh hưởng đến hoạt động bình thường.
Của các đơn vị, trưởng đoàn các thành viên đoàn thanh tra.
Và các cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan đến cuộc thanh tra.
Thực hiện quy định của pháp luật, tuân thủ nghiêm chế độ phát ngôn.
Liên quan đến nội dung thanh tra và quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Giám đốc Sở Y tế Thái Bình Phạm Quang Hòa cũng khẳng định.
Chấp hành nghiêm túc quyết định thanh tra của Chánh thanh tra tỉnh Thái Bình.
Chỉ đạo các đơn vị, bộ phận có liên quan phối hợp thật chặt chẽ.
Và cung cấp hồ sơ, tài liệu đầy đủ, kịp thời theo yêu cầu của đoàn thanh tra.
Tại Nghệ An, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh này cho biết.
Trong mười hai giờ qua, từ 18 h ngày 6 tháng 3 đến 6 h ngày bảy tháng 3.
Tại Nghệ An ghi nhận 2.882 ca dương tính mới với COVID-19.
Trong đó có 720 ca cộng đồng và 2.162 ca đã được cách ly từ trước.
Trước tình trạng đó, tỉnh đã đưa ra các giải pháp phù hợp phòng chống dịch COVID-19.
Để phù hợp với quy định mới của Trung ương và Bộ Y tế.
Ngành y tế và các địa phương trong tỉnh đang chuẩn bị các điều kiện.
Và đưa ra các giải pháp phù hợp.
Coi đây là giai đoạn chuyển tiếp quan trọng trước khi chuyển sang giai đoạn mới.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế Nghệ An cho biết, hiện nay Bộ Y tế đã cấp phép lưu hành.
Một số thuốc kháng virus chứa hoạt chất Monupiravir.
Để tạo điều kiện cho người dân trong tiếp cận sử dụng thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Sở Y tế đã yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh bố trí cán bộ y tế.
Để tư vấn kê đơn cho bệnh nhân covid mười chín.
Đề nghị các cơ sở bán lẻ thuốc hướng dẫn người dân mua thuốc kháng virus điều trị covid mười chín.
Nhưng chưa có đơn thuốc của các cán bộ y tế tới trạm y tế.
Hoặc cơ sở khám chữa bệnh gần nhất để được tư vấn, kê đơn theo quy định.
Sở Y tế cũng yêu cầu các trung tâm y tế các huyện, thành phố, thị xã.
Chỉ đạo trạm y tế bố trí cán bộ y tế để tư vấn kê đơn cho bệnh nhân covid mười chín.
Liên quan đến dịch Covid-19 trong 2 ngày, mùng 3, mùng 4 tháng 3.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Nghệ An đã chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Nghệ An.
Kiểm tra đồng loạt 6 cửa hàng vật tư y tế, cửa hàng kinh doanh thuốc trên địa bàn thành phố Vinh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 15.000 bộ kit xét nghiệm nhanh.
Que lấy mẫu bệnh phẩm covid mười chín, 19.650 chai nước rửa tay không có nguồn gốc xuất xứ.
Hiện tỉnh Nghệ An vẫn đang rất nỗ lực trong công tác phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh.
Ngoài việc chú trọng phòng và chữa bệnh cho bệnh nhân COVID-19, tỉnh còn tập trung quản lý sát sao.
việc sử dụng thuốc và vật tư y tế liên quan đến covid mười chín trên toàn địa bàn.
Còn tại Hà Tĩnh, sáng 7 tháng 3, theo thông tin từ Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo vừa phát hiện và thu giữ 900 bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 nhập lậu.
Trước đó ngày 5 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Võ Trọng Hải đã có công điện số 02 CDUBND.
Về việc tăng cường kiểm soát việc cung cấp trang thiết bị vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh ngay trong ngày 5 tháng 3, Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Phối hợp với đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Hà Tĩnh và trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đã phát hiện ba vụ vận chuyển hàng nhập lậu test nhanh kháng nguyên COVID-19 tại khu vực biên giới.
Cụ thể, vào lúc 7 giờ 30 phút ngày 5 tháng 3, qua tuần tra kiểm soát ở khu vực cửa khẩu.
Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo phối hợp với đội kiểm soát hải quan và trạm biên phòng.
Cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã phát hiện một nhóm người đang vận chuyển test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Từ Lào về Việt Nam. Thấy có lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ lại số hàng trên và bỏ chạy vào rừng.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu được 300 bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 SARS-CoV-2.
Có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Tăng cường tuần tra kiểm soát vào lúc 10 h và 14 h ngày 5 tháng 3, lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Phát hiện thêm hai vụ vận chuyển test nhanh kháng nguyên COVID-19 và thu giữ thêm 600 bộ.
Tổng số hàng hóa thu giữ được trong ngày 5 tháng 3 là 900 bộ xét nghiệm kháng nguyên COVID-19.
Các vụ việc đang được lực lượng chức năng tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo tiếp tục điều tra làm rõ.
Thực trạng kit xét nghiệm nhập lậu như trên không chỉ xảy ra tại tỉnh Hà.

Tỉnh thành khác nên người dân cần đặc biệt lưu ý và đề phòng cẩn thận.
Nên mua từ các nhà thuốc uy tín để tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Ảnh hưởng đến kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều giáo viên, học sinh là F0.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa quyết định điều chỉnh thời gian tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, nhiều cấp học dừng đến trường bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 7 tháng 3.
Đối với cấp học mầm non, tỉnh Bạc Liêu cho trẻ dừng đến trường từ ngày 7 tháng 3 đến khi có thông báo mới.
Hướng dẫn phụ huynh chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục trẻ tại nhà.
Đối với cấp học tiểu học, học sinh dừng đến trường từ ngày 7 tháng 3 đến khi có thông báo mới.
Nhà trường tiếp tục tổ chức dạy học trực tuyến kết hợp với dạy học trên truyền hình và các hình thức khác.
Đối với cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông, kể cả giáo dục thường xuyên.
Nhà trường tiếp tục duy trì hoạt động dạy học trực tiếp, đồng thời phân công giáo viên hướng dẫn học trực tuyến ở nhà.
Đối với những trường hợp học sinh được xác định là F không thể đến trường học trực tiếp.
Trong trường hợp lớp có từ 50% học sinh F1 trở lên.
Thì tiến hành cho học sinh của lớp đó nghỉ học và triển khai việc học trực tuyến trong một tuần.
Sau thời gian nghỉ học trực tiếp, nếu kết quả test nhanh.
Đối tượng F1 âm tính thì triển khai hoạt động dạy học trực tiếp trở lại.
Đối với cơ sở giáo dục có một số giáo viên bộ môn.
Được xác định là F0 F1, không đảm bảo được nhân lực tổ chức dạy học trực tiếp.
Hoặc không thể xếp thời khóa biểu tổ chức dạy học trực tiếp thì tổ chức dạy học trực tuyến.
Đối với những môn đó, khi cơ sở giáo dục có từ 50% số lớp dạy học trực tuyến.
Thì tổ chức dạy học trực tuyến cho tất cả các lớp.
Sở Giáo dục, Khoa học và Công nghệ, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với các cơ quan, đơn vị có liên quan hướng dẫn các cơ sở giáo dục triển khai.
Thực hiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các bệnh viện công tại Hồng Kông, Trung Quốc dự kiến trong tuần này sẽ sử dụng một nửa số giường bệnh.
Để điều trị COVID-19 nhằm ứng phó với số ca mắc tăng theo cấp số nhân.
Theo báo Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP, Chủ tịch cơ quan quản lý bệnh viện ông Henry Phan Hung Linh.
Ngày 6 tháng 3 cho biết nhà dịch tễ học Liang Wennian, trưởng phái đoàn chuyên gia từ đại lục Trung Quốc.
Tham gia công tác phòng chống dịch tại Hồng Kông, là người đề xuất con số trên.
Đề xuất ban đầu là chuyển công năng của 30% số giường bệnh, nhưng với số ca mắc mới tăng cao.
Nhóm chuyên gia do tiến sĩ Liang dẫn đầu đã đề xuất lên 50.
Chủ tịch Fan cho biết kế hoạch dự kiến hoàn thành trong một tuần.
Giới chức y tế đã bắt đầu cho lắp máy thở để chuyển đổi các khu vực điều trị chung.
Thành nơi điều trị riêng biệt cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Chủ tịch Fan cũng cho hay, giới chức y tế đang trong quá trình tái cấu trúc bệnh viện để điều trị COVID-19.
Hai bệnh viện Tin Shui Wai và North Lantau đã hoàn tất cung cấp 500 giường bệnh.
Ba bệnh viện khác bao gồm Rutochi Hospital, Heaven of Hope Hospital và Fung Yu King Hospital.
Đang được cân nhắc và dự kiến hoàn thiện trong 1 đến 2 tuần tới, ông Phan chỉ ra.
Giáo sư David Hui Soon Chong, cố vấn đại dịch cho chính quyền Hồng Kông.
Lý giải những thay đổi đang được thực hiện là rất cần thiết.
Vì các khoa cấp cứu ở các bệnh viện công hiện quá tải, bệnh nhân cao tuổi cần được điều trị và theo dõi.
Phần lớn các bệnh nhân cao tuổi chưa được tiêm phòng và họ cần nhập viện càng sớm càng tốt.
Chắc chắn những bệnh nhân không mắc Covid-19 sẽ bị ảnh hưởng.
Nhưng chúng tôi phải xem xét bệnh nhân nào cần được chăm sóc ngay tức thì, chuyên gia Hui nói.
Ngày 6 tháng 3, trên 1.700 công nhân và 200 nhân viên quản lý thuộc Tập đoàn Xây dựng Quốc tế Nhà nước.
Bắt đầu tham gia xây dựng bệnh viện dã chiến tại khu vực Lok Ma Châu Lốp, giáp với biên giới Trung Quốc đại lục.
Bệnh viện dã chiến này dự kiến cung cấp 1.000 giường bệnh cấp cứu và có khả năng thu dung phục vụ 10.000 bệnh nhân điều trị COVID-19.
Trong 24 giờ qua, Hồng Kông ghi nhận 31.008 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc tại khu vực này lên tới 471.617 trường hợp.
Mặc dù đây là ngày thứ hai Hồng Kông chứng kiến số ca mắc giảm.
Song giới chức y tế cảnh báo còn quá sớm để đưa ra kết luận tình hình dịch bệnh khả quan.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Hầu hết các quốc gia vùng lãnh thổ đều có xu hướng gia tăng số ca mắc và tử vong.
Đây là một thực trạng đáng báo động toàn cầu.
Dịch bệnh đã làm ảnh hưởng không chỉ đến sức khỏe và tính mạng của người dân trên thế giới.
mà còn dẫn đến nền kinh tế đang bị đình trệ nghiêm trọng.
Hy vọng mỗi chúng ta đều biết tự bảo vệ sức khỏe bản thân bằng việc tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật đến quý vị và các bạn những tin tức COVID-19 nóng hổi nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.